Nhằm hỗ trợ các tàu cá trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế tham gia hoạt động thủy sản trên các vùng biển xa đợt 1 năm 2000.
Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ban hành quyết định cấp kinh phí gần 5 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ trích ngân sách gần 5 tỷ đồng từ nguồn bổ sung có mục tiêu của Trung ương.
Để bổ sung cho ngân sách hai huyện Phú Vang và Phú Lộc nhằm thực hiện chính sách khuyến khích, hỗ trợ khai thác nuôi trồng thủy hải sản.
và dịch vụ khai thác hải sản trên các vùng biển xa.
Trong đó huyện Phú Vang được hỗ trợ 4,2 tỷ đồng, huyện Phú Lộc được hỗ trợ gần 762 triệu đồng.
Tính đến thời điểm này, Thừa Thiên Huế đã chi bồi thường thiệt hại cho ngư dân tại các địa phương trên địa bàn.
Tổng số kinh phí hơn 680 tỷ đồng cho trên 20.000 đối tượng.
Các địa phương ban ngành tại Thừa Thiên Huế hiện đang tập trung triển khai thực hiện việc hỗ trợ ngư dân khôi phục nghề biển.
Tiếp tục sản xuất, ổn định cuộc sống.